Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định cho biết, trong ngày 27 tháng 10, Nam Định đã có thêm 28 ca nhiễm COVID-19. Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định yêu cầu tất cả các cấp học phổ thông công lập và ngoài công lập, các trung tâm ngoại ngữ ở thành phố Nam Định dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến từ chiều ngày 27 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới, trừ các trường hợp trung cấp chuyên nghiệp, cao.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định yêu cầu Sở Y tế phối hợp với thành phố Nam Định huy động đủ lực lượng tổ chức xét nghiệm tầm soát toàn bộ người dân của năm phường Lộc Hạ, Thống Nhất, Hạ Long, Lộc Vượng và Nguyễn Du.
Các cơ sở kinh doanh cà phê, giải khát ở thành phố Nam Định dừng hoạt động cho đến khi có thông báo hoạt động trở lại.
Trong khi đó, các nhà hàng ăn uống chỉ được phục vụ tối đa 20 khách trong cùng một thời điểm, đảm bảo việc giãn cách và đóng cửa trước 22 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, Sở Y tế tỉnh Nam Định đang tập trung nhân lực tiêm vaccine phòng covid mười chín trên diện rộng.
Tỉnh Nam Định đặt mục tiêu đến hết ngày 28 tháng 10 sẽ tiêm xong mũi 1 cho người dân trên 18 tuổi, ước tính khoảng 180.000 người, ở toàn bộ địa bàn 25 phường xã của thành phố Nam Định.
Tại Hà Nam, sáng ngày 28 tháng 10, CDC Hà Nam cho biết tỉnh này tiếp tục có thêm 7 ca nhiễm covid mười chín mới.
Tính từ 19 tháng 9 đến nay, Hà Nam đã có 886 ca nhiễm covid mười chín, trong đó có 635 người khỏi bệnh.
Mới đây nhất, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định đã ban hành văn bản 210 TB-UBND chỉ đạo các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh tại thành phố.
Văn bản nêu rõ, ngày 26 tháng 10, sau khi nhận được báo cáo của Sở Y tế thành phố Nam Định về các trường hợp nhiễm COVID-19 trong cộng đồng ở phường Lộc Hạ.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân thành phố Nam Định, đồng chí Phạm Gia Túc, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy dự và chỉ đạo cuộc họp. Đồng
Phạm Đình Nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chủ trì cuộc họp để bàn triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Sau khi nghe Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nam Định báo cáo, ý kiến của các đại biểu và ý kiến chỉ đạo của Bí thư Tỉnh ủy Phạm Gia Túc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phạm Đình Nghị kết luận, Đảng bộ, chính quyền thành phố Nam Định, ngành y tế, công an, quân sự đã kịp thời vào cuộc.
Chỉ đạo quyết liệt, xử lý khoanh vùng cách ly, thần tốc truy vết, lập danh sách các trường hợp liên quan đến các ca bệnh COVID-19 để triển khai thực hiện các biện pháp cấp bách nhằm kiểm soát dịch bệnh.
Thống nhất nhận định, đánh giá đây là ổ dịch rất phức tạp. Một số ca bệnh có liên quan đến nhiều địa điểm tập trung đông người như trường học, siêu thị, nhà hàng, công ty.
Đã có nhiều trường hợp tiếp xúc gần gây khó khăn cho công tác truy vết, khoanh vùng và dập dịch.
Qua phát sinh ca nhiễm trong cộng đồng cho thấy công tác quản lý.
Giám sát các trường hợp đi về từ vùng dịch rất thiếu chặt chẽ, chưa theo quy định.
Việc quản lý thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh còn chưa tốt.
Để nhanh chóng kiểm soát tình hình dịch bệnh, các phương châm phòng chống dịch phải được ưu tiên hàng đầu, bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân là trên hết.
Trước hết, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu thành phố Nam Định, các sở ban ngành có liên quan tập trung triển khai một số nhiệm vụ cấp bách như sau.
Thứ nhất, thành phố Nam Định huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Chỉ đạo các cấp các ngành của thành phố bình tĩnh, sáng tạo, bản lĩnh nhưng phải khẩn trương quyết liệt, triển khai thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch theo phương châm.
Phát hiện nhanh, khoanh vùng gọn, truy vết thần tốc, xét nghiệm sàng lọc, điều trị tích cực, không để dịch lây lan ra diện rộng.
Thứ hai, phân công phân nhiệm vụ cụ thể, rõ ràng từng thành viên, cơ quan, đơn vị theo hướng công an chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan quản lý.
Kiểm soát chặt chẽ tại vùng thiết lập cách ly, phong tỏa, thần tốc truy vết phân loại các trường hợp là F1, F2.
Quân sự chủ trì, phối hợp với đơn vị liên quan quản lý các khu cách ly tập trung, phối hợp đảm bảo tại các vùng cách ly, phong tỏa.
Y tế hướng dẫn phân loại F1, F2, thực hiện việc xét nghiệm cách ly y tế.
Thứ ba, thành phố Nam Định chỉ đạo các lực lượng chức năng thần tốc truy vết các trường hợp F1, F2 để thực hiện cách ly.
Theo dõi sức khỏe theo quy định, khẩn trương xác định nguồn lây bệnh.
Để từ đó có các biện pháp phòng chống dịch phù hợp, hiệu quả nhất, sớm kiểm soát được tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Thứ tư, về xét nghiệm, Sở Y tế chủ trì phối hợp với thành phố Nam Định đánh giá các khu vực nguy cơ theo yếu tố dịch tễ.
Và quyết định xét nghiệm tầm soát trên diện rộng.
Trước mắt, tổ chức xét nghiệm tầm soát toàn bộ người dân ở 5 phường Lộc Hạ, Thống Nhất, Hạ Long, Lộc Vượng và Nguyễn Du.
Các phường khác tổ chức xét nghiệm tầm soát xác suất.
Tổ chức xét nghiệm toàn bộ học sinh, giáo viên, người lao động của trường Trung học cơ sở Trần Bích San và trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo.
Tất cả các trường học phổ thông, mầm non khác trên địa bàn thành phố được xét nghiệm tầm soát xác suất.
Tổ chức xét nghiệm tầm soát xác suất ở những địa điểm tập trung đông người như chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị.
Ban quản lý các khu công nghiệp, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, thành phố Nam Định và các đơn vị liên quan.
Yêu cầu các cơ sở sản xuất, kinh doanh, nhất là các doanh nghiệp có đông công nhân, định kỳ hàng tuần xét nghiệm tầm soát xác suất theo quy định.
Thứ năm, thành phố Nam Định chỉ đạo các xã, phường, các lực lượng chức năng, tổ Covid cộng đồng.
Tiếp tục thực hiện rà soát tất cả những người đi về từ các địa phương có số ca mắc cao như thành phố Phủ Lý.
Thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tăng cường chủ động giám sát, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao, nhất là những điểm có người về từ các địa bàn trên.
Và các địa bàn dịch cấp độ 3, 4, các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc để phát hiện sớm, tổ chức cách ly.
Theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch COVID-19.
Thứ sáu, trong khi chờ kết quả xét nghiệm.
Tạm thời áp dụng các biện pháp phòng chống dịch cao hơn cấp độ 2 ở vùng vàng đối với toàn bộ thành phố Nam Định.
Và cấp độ 4 vùng đỏ với toàn bộ phường Lộc Hạ.
Ủy ban nhân dân thành phố tiếp tục tạm dừng một số hoạt động kinh doanh, dịch vụ du lịch.
Theo các chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành đang có hiệu lực.
Yêu cầu tất cả các nhà hàng quán ăn được hoạt động tối đa đến 22 giờ hàng ngày.
Các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh, dịch vụ phải có mã QR code.
Và yêu cầu tất cả người.
Khi ra vào phải thực hiện quét mã QR code.
Ủy ban nhân dân thành phố thực hiện việc kiểm tra, xử lý nghiêm, yêu cầu dừng hoạt động của các đơn vị nếu không có mã QR code.
Các cơ sở tôn giáo được hoạt động nhưng hạn chế số người tham gia cùng một thời điểm.
Thứ bảy, Sở Y tế hỗ trợ nhân lực, trang thiết bị, vật tư y tế để triển khai thực hiện công tác xét nghiệm tầm soát trên diện rộng.
Thứ tám, về tiêm chủng, ưu tiên phân bổ vaccine cho thành phố.
sở y tế tp nam định tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng
Phố Nam Định tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho nhân dân, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hoàn thành tiêm mũi 1 trước mùng 7 tháng 11 và mũi 2 trước 31 tháng 12 năm 2021 cho người dân thành phố từ 18 tuổi trở lên.
Thứ 9, Ủy ban nhân dân thành phố Nam Định, Sở Y tế rà soát lại kịch bản phòng chống dịch và chuẩn bị các điều kiện về cơ sở vật chất cách ly.
Điều trị theo hướng cao hơn, rộng hơn, đáp ứng từng cấp độ diễn biến tình hình dịch bệnh của thành phố và của tỉnh.
Thứ 10, Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh tăng cường lực lượng hỗ trợ công tác phòng chống dịch và đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố, xử lý nghiêm các trường hợp đưa thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh.
Thứ 11, Sở Y tế, Ủy ban Nhân dân thành phố Nam Định khẩn trương xác định phân loại cấp độ dịch của các xã, phường theo kế hoạch 120 KH UBND ngày 16 tháng 10 năm 2021.
Của Ủy ban Nhân dân tỉnh về quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, báo cáo Bộ Y tế và đăng tải công khai trên cổng thông tin điện tử của tỉnh.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền hơn nữa, nhất là tuyên truyền qua hệ thống loa truyền thanh và đội thông tin lưu động về tình hình dịch bệnh.
Các biện pháp phòng chống dịch để người dân hiểu rõ, không hoang mang lo lắng, tin tưởng và chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Vì sức khỏe của chính mình, gia đình và cộng đồng.
Đề nghị nhân dân ai tiếp xúc gần với các ca mắc COVID-19 và các trường hợp liên quan thông báo.
Quyền địa phương và cơ sở y tế, yêu cầu các trường hợp ho, sốt, khó thở, mất vị giác phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để được hướng dẫn và xử lý theo quy định.
Ban quản lý các khu công nghiệp, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, các đơn vị liên quan yêu cầu các doanh nghiệp.
Thường xuyên rà soát kế hoạch triển khai các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Nam Định thường xuyên báo cáo về Ủy ban Nhân dân tỉnh, Sở Y tế, Công an, quân sự các vấn đề nảy sinh để kịp thời giải quyết.
Yêu cầu các sở ban ngành có liên quan và thành phố Nam Định nghiêm túc tổ chức triển khai thực hiện.
Trước đó, thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định cho biết, trong ngày 26 tháng 10, Nam Định đã ghi nhận 24 ca nhiễm COVID-19 mới.
Bao gồm 9 ca ở phường Lộc Hạ, thành phố Nam Định, 12 ca ở huyện Ý Yên và 3 ca ở huyện Trực Ninh.
Trong đó, ổ dịch mới ở phường Lộc Hạ, thành phố Nam Định được đánh giá là rất phức tạp.
F0 của ổ dịch này là anh NVD, 30 tuổi, ở khu đô thị.
Thống Nhất, phường Lộc Hạ. Là nhân viên ngân hàng SHB tại Nam Định.
Vào đầu giờ sáng 25 tháng 10, anh NVD có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2 tại phòng khám chuyên khoa xét nghiệm Medlatec Nam Định.
Kết quả xét nghiệm RT-PCR lúc 14 giờ cùng ngày đã khẳng định anh dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, thành phố Nam Định huy động các lực lượng khẩn trương điều tra, truy vết các trường hợp liên quan. Bước đầu xác định được.
55 F1.
Trong đó có 8 F1 của anh NVD nhiễm COVID-19. Hiện Nam Định đã xác định được 337 trường hợp F1.
Các bệnh nhân thuộc 3 gia đình gồm những người làm ở ngân hàng, giáo viên, công nhân may, lao động tự do, học sinh nên có lịch trình di chuyển đến nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người.
Ủy ban nhân dân thành phố Nam Định đã quyết định cách ly khu vực đường Lê Tiến Phục và đường Sơn Nam, phường Lộc Hạ, gồm 32 hộ, 134 nhân khẩu.
Thành phố Nam Định cũng đã lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho tất cả học sinh các trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, Trung học cơ sở Trần Bích San, người dân các phường Lộc Hạ, Hạ Long, Thống Nhất, Lộc Vượng, Nguyễn Du để truy vết sàng lọc các trường hợp liên quan đến các ca F0. Sở
Giáo dục Đào tạo tỉnh Nam Định cũng đã đồng ý tạm dừng đến trường đối với trẻ mầm non tại các trường mầm non công lập, tư thục, nhóm trẻ tư thục trên toàn thành phố Nam Định từ ngày 27 tháng 10. Cũng từ 27 tháng 10, học sinh các trường tiểu học trên địa bàn thành phố Nam Định ở nhà học trực tuyến. Riêng tại các phường Nguyễn Du, Thống
Nhất, Lộc Hạ, Vị Xuyên, học sinh trung học cơ sở cũng tạm dừng đến trường và triển khai học trực tuyến.
Các cơ sở giáo dục đào tạo khác như trung tâm ngoại ngữ, trung tâm ngoại ngữ tin học, trung tâm giáo dục hòa nhập cũng dừng dạy trực tiếp.